Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh và tiểu khu quân sự và ty công an tỉnh Svay Rieng.
Vương quốc Campuchia phối hợp thực hiện chương trình giao lưu hữu nghị thắm tình biên giới lần thứ nhất.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh.
Phía Vương quốc Campuchia có đồng chí Mea Sofia, Phó Tổng Tư lệnh kiêm Tư lệnh Lục quân.
Quân đội Hoàng gia Campuchia, lãnh đạo các đơn vị quân đội hai nước cùng tham dự.
Tại cột mốc 150 biên giới Việt Nam Campuchia, Bộ đội Biên phòng Tây Ninh Việt Nam và các lực lượng.
Quản lý biên giới Campuchia sẽ tuần tra chung và ký biên bản thỏa thuận về 10 nội dung như chế độ gặp gỡ.
Trao đổi thông tin, phối hợp tuyên truyền pháp luật, giao lưu nghiệp vụ, phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cùng ngày, các đơn vị của hai nước cũng tổ chức lễ khánh thành trạm xá quân dân y hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia.
Đóng tại xã biên giới, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Thời gian tới, lực lượng bảo vệ biên giới hai nước sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình trạm xá trên.
Tại những địa phương có chung đường biên giới với Campuchia để hỗ trợ tốt nhất đồng bào hai nước đang gặp nhiều khó khăn.